Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 tại nhà. Theo đó, F0 điều trị tại nhà thực hiện tự theo dõi sức khỏe hai lần một ngày vào buổi sáng, chiều hoặc là khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Theo hướng dẫn mới, cơ sở quản lý sức khỏe người mắc COVID-19 sẽ hướng dẫn người bệnh thực hiện tự theo dõi sức khỏe và điền thông tin vào phiếu theo dõi sức khỏe người mắc COVID-19 tại nhà hai lần một ngày vào buổi sáng và buổi chiều.
Khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện điều trị cấp cứu.
Ngày hôm nay, bên cạnh gần 700.000 học sinh từ khối 7 đến 12, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón thêm gần 1 triệu học sinh mầm non, tiểu học và lớp 6 tới trường học trực tiếp.
Như vậy là sau gần 10 tháng phải tạm dừng đến trường kể từ khi đợt dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát, toàn bộ học sinh của thành phố Hồ Chí Minh đã được đến trường.
Trong năm học này, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,7 triệu học sinh.
Từ các bậc mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Như vậy là sau hơn 9 tháng gián đoạn do dịch bệnh, các cấp học từ mầm non đến trung học phổ thông đã trở lại trường.
Về việc cho học sinh trở lại đồng loạt vào ngày 14 tháng 2, trừ trẻ dưới 3 tuổi, Sở Giáo dục Đào tạo đã phối hợp với Sở Y tế tp hcm.
Và đưa ra các tình huống cũng như là cách xử lý các tình huống trong điều kiện có dịch.
Một số tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ hai nhóm cầm hung khí hỗn chiến.
Trên đường Cao Thắng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 11 bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào ngày 9 tháng 2 tại đường Cao Thắng, phường 12, nhóm của Trần Thanh Hải và nhóm của người quán Red Light.
Đã dùng nhiều loại hung khí để đánh nhau gây náo loạn.
Nhận được tin báo, công an quận 10 đã huy động lực lượng có mặt tại hiện trường đưa các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Lực lượng công an sau đó đã tạm giữ và lấy lời khai những người có liên quan, thu giữ nhiều hung khí như mã tấu, đao, kiếm tự chế.
Mũi ba chĩa và nhiều thanh kim loại với kích thước và hình dạng khác nhau.
Vụ việc vẫn đang được công an quận 10 điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường.
Trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, do liên quan đến vụ án đường dây mua bán sản xuất buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra, từ tháng 3 năm 2020 cho đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh, cùng chú tại tp hcm.
Đóng vai trò cầm đầu đã cùng hàng chục đồng phạm thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả, tổng trị giá hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã bỏ trốn.
Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường.
Sớm ra trình diện trước cơ quan công an để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 13 tháng 2 cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý 78 người dương tính với chất ma túy tại một vũ trường trên địa bàn.
Trước đó, 1 giờ sáng ngày 13 tháng 2, lực lượng công an quận 3 đã ập vào kiểm tra hành chính đột xuất đối với quán Fesco Club nằm ở đường Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu.
Thời điểm kiểm tra, công an ghi nhận có gần 250 dân chơi đang nhảy nhót trong tiếng nhạc chát chúa.
Lực lượng công an đã đưa 239 người có dấu hiệu nghi vấn, không có giấy tờ tùy thân về trụ sở làm việc.
Qua test nhanh, 78 người dương tính với chất ma túy.
Công an cũng đã lập biên bản về nhiều lỗi vi phạm hành chính đối với tụ điểm Fesco Club như kinh doanh quá giờ quy định.
Bố trí sắp xếp trật tự hàng hóa phương tiện giao thông và các vật dụng khác cản trở lối thoát nạn.
Thời điểm trước, trong và sau Tết, tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá, thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất ngay phía sau nhà của một người dân ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường, có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ gần 100 xe máy, 44 điện thoại di động các loại, 41 đối tượng và 600 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan. Hiện cơ quan chức năng đã.
Bàn giao đối tượng và tang vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Thanh Đoàn, 41 tuổi và Lý Thị Minh Kha, 29 tuổi.
Cùng chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, Đoàn rủ Kha đến địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay cướp giật.
Tại đây phát hiện chị Cầm Thị Ngọc, 18 tuổi, quê ở tỉnh Đắk Nông, đang cầm chiếc điện thoại di động.
Đoàn dừng xe đến gần rồi giật điện thoại của chị Ngọc, sau đó cùng Kha rổ ga tẩu thoát.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch truy đuổi và bắt giữ cùng tang vật.
Một vụ cướp giật điện thoại khác cũng đã xảy ra ở khu phố Long Châu, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng, chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ sau khi vụ việc xảy ra.
Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã bắt được đối tượng thực hiện vụ cướp giật tài sản.
Đây là chiến công xuất sắc của công an huyện Đồng Xuân ngay trong những ngày đầu năm mới.
Vào trưa ngày 5 tháng 2, cháu Nguyễn Võ Phước Hoàng sinh năm 2012 đang cầm điện thoại hiệu Samsung chơi trước cổng nhà bà ngoại.
Tại khu phố Long Châu, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân thì bị một thanh niên lạ mặt tiếp cận, bất ngờ giật chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận vụ việc, Công an huyện Đồng Xuân đã phối hợp với lực lượng bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tiến hành điều tra truy xét nóng, lên danh sách các đối tượng nghi vấn.
Khi tôi tiếp nhận sự chỉ đạo của đồng chí Duy, Phó trưởng công an thị trấn, là trên địa bàn khu phố Long Châu xảy ra một vụ cướp giật điện thoại.
Tôi liền thông báo và triển khai tất cả lực lượng tổ bảo vệ dân phố Long Châu tiến hành rà soát và khoanh vùng các đối tượng.
Thì xác minh đó chính xác là đối tượng ở trên địa bàn và sau đó thì phối hợp với công an huyện và công an thị trấn truy bắt đối tượng thành công.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng, chỉ trong vòng 1 tiếng đồng hồ, Công an huyện Đồng Xuân đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản trên.
Là Nguyễn Minh Mẫn sinh năm 2004, trú tại địa phương.
Thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Qua cái vụ việc vừa rồi thì chúng tôi thấy rằng là cái việc giúp đỡ của đồng chí bảo vệ dân phố rất có hiệu quả trong giúp cho công an huyện.
Cái điều tra khám phá nhanh, bắt giữ được đối tượng cướp giật tài sản.
Phải nói là đây là một cái hành vi nó đã rất lâu rồi, lần đây mới xuất hiện lại xảy ra trên địa bàn huyện.
Thì qua cái vụ việc này, tôi mong muốn rằng trong thời gian đến thì lực lượng công an huyện chúng tôi tiếp tục nhận được sự ủng hộ.
và giúp đỡ đối tượng
Của chính quyền cơ sở, đặc biệt là của lực lượng bảo vệ dân phố, công an cơ sở, công an thôn bán chuyên trách và của nhân dân.
Trong cái việc bảo đảm trật tự ở cơ sở, góp phần giữ vững bình yên trên địa bàn.
Việc nhanh chóng truy bắt đối tượng gây ra vụ cướp giật giữa ban ngày của lực lượng công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã và đang góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Đồng thời tạo khí thế tấn công chấn áp mạnh tội phạm ngay trong những ngày đầu năm mới.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai vừa kiểm tra, phát hiện một doanh nghiệp đang vận chuyển hàng tấn chất thải nguy hại không đúng theo quy định.
Tại ấp 5 xã An Phước, huyện Long Thành, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Nhân Trạch tiến hành kiểm tra, phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Quý Phát sử dụng xe ô tô do ông Trần Thanh Nguyên điều khiển.
Đang thực hiện việc thu gom, vận chuyển 1.210 kg chất thải nguy hại phát sinh từ hoạt động sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn EZ Sport Vina.
Khu công nghiệp Nhơn Trạch 1. Qua kiểm tra, công ty Tân Quý Phát không có giấy phép xử lý chất thải nguy hại theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Môi trường đã ra quyết định tạm giữ một xe ô tô và giấy phép lái xe của ông Trần Thanh Nguyên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Và điều này góp phần làm nên sự đa dạng văn hóa.
Đối với người đồng bào dân tộc Mông thì tục kéo vợ là một tập tục lâu đời.
Được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Tuy nhiên, trong những ngày vừa qua, hình ảnh clip một nam thanh niên lôi kéo một bé gái đi theo mình về làm vợ.
Mặc dù là bé gái không đồng ý đã gây sự chú ý của dư luận.
Nhiều ý kiến cho rằng tục kéo vợ đang dần bị biến tướng, dẫn đến nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Và trong mục vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn về sự việc này.
Với phần bình luận phân tích của giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Giới và Phát triển.
Để trả lời cho câu hỏi.
Tục kéo vợ là một nét đẹp văn hóa hay là một hủ tục?
Những ngày qua, dư luận xôn xao trước đoạn video của một nam thanh niên tại tỉnh Hà Giang có hành vi bắt vợ.
Sau khi làm việc với các cá nhân liên quan, cơ quan chức năng bước đầu cho biết cả hai đối tượng.
Bao gồm Giàng Mí Trơ ở xã Giàng Chu Phìn, huyện Mèo Vạc và bé gái trong clip có quen nhau và nhắn tin qua lại từ trước.
Giàng Mí Trơ cho biết bạn nữ đồng ý đi chơi cùng nhưng không nhận làm người yêu.
Tuy nhiên sau khi gặp nhau.
Chờ đã có hành vi không đúng mực đối với bạn nữ.
Lãnh đạo huyện Mèo Vạc cho biết hành động của Trơ thực chất chỉ là trêu đùa.
Chưa đến mức nặng nề như hủ tục bắt vợ, vì vậy không đủ căn cứ để xử lý hình sự hay xử phạt hành chính đối với nam thanh niên này.
Vụ việc kết thúc bằng những công tác tuyên truyền.
Giáo huấn kịp thời của chính quyền địa phương đến người dân nhằm không để xảy ra những sự việc tương tự.
Tuy nhiên, từ sự việc trên, chúng ta có thể nhìn ra một vấn đề khác đáng báo động hơn, đó là câu chuyện tảo hôn.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn giáo sư đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa giáo sư, trong thời gian vừa qua thì chúng ta thấy xuất hiện trên các trang mạng xã hội những cái clip mà các nam thanh niên thuộc dân tộc đồng bào dân tộc H'Mông ạ, kéo các em bé gái theo mình để bắt về làm vợ.
Vậy thì giáo sư có bình luận như thế nào về những cái clip này ạ?
Đấy là một cái biến tướng của cái hủ tục bắt vợ của đồng bào các dân tộc.
Thì tôi cho rằng là về nguyên tắc.
Thì cái tục bắt vợ trước đây của đồng bào thực ra là bản chất của nó mang tính nhân văn và nó tốt đẹp.
Ở chỗ hai người nam nữ thanh niên người ta yêu nhau và đến một cái giai đoạn nào đó mà người ta muốn làm đám cưới thì người ta sẽ làm nên một cái trò chơi gọi là bắt vợ.
Tức là người nam giới có thể cử một số bạn bè của mình đi cùng để đến đấy để bắt cô gái đến để về làm vợ.
Và trong khi đó thì khi anh ấy bắt vợ về.
Thì gia đình anh đã đang chuẩn bị nấu nướng rồi làm cỗ cưới cho hai vợ chồng rồi.
Thì đấy là một cái tập tục tốt đẹp nhiều năm nay của người Hơ Mông.
Vâng, thưa giáo sư thì qua những cái chia sẻ vừa rồi của bà thì chúng ta có thể thấy được rằng là cái tục kéo vợ, cướp vợ thì vốn là một cái nét đẹp văn hóa của người đồng bào.
Tuy nhiên rằng trong thời gian qua thì nó đã biến tướng.
Vậy thì bà có thể chia sẻ cụ thể hơn là nó biến tướng như thế nào và nó vi phạm quyền con người ra sao ạ?
Tức là thí dụ như người Kinh.

Trước khi đám cưới của một đôi nam nữ mà nếu mà yêu nhau thì người Kinh người ta có rất nhiều các cái bước thủ tục.
Thí dụ như là nào là chạm ngõ, nào là dạm dạm hỏi đấy, chạm ngõ rồi coi như là rồi sau đó thì một số trầu cau đưa đến, rồi thách, thậm chí kể cả thách cưới.
Thế rồi tất cả một số các cái thủ tục.
Thì sau đấy khi mà đồng tình hai gia đình rồi thì người ta mới bắt đầu là tổ chức đám cưới.
Thì các cái thủ tục ấy gọi là chúng ta gọi là cái thủ tục dẫn đường.
Dẫn đường cho một cái đám cưới.
Thế thì ở đây các dân tộc thiểu số, đặc biệt là người Hơ Mông ấy, thì người ta cũng cho rằng là người ta không làm các cái thủ tục rườm rà kia được.
Và người ta làm ngắn gọn bằng cách là như tôi vừa nói là nếu mà cái đôi thanh niên đã đồng ý nhau rồi thì người ta tổ chức bắt vợ.
Thì đấy cũng là một cái phong tục rất là độc đáo và với sự tự nguyện của cả hai bên nam nữ thanh niên.
Và cuối cùng thì cái cuộc bắt vợ đấy nó chỉ là hình thức thôi.
Nhưng mà trên thực tế thì.
Nó là cái hành động trước đám cưới, một cái hành động dẫn đường cho một cái đám cưới rất là tốt đẹp của người Hơ Mông.
Thì đó là cái bản chất nhân văn của cái phong tục là như vậy.
Thế nhưng mà còn cái biến tướng như tôi vừa nói đấy thì có hai điều là cái biến tướng ấy đã xảy ra từ khá lâu rồi.
Rất nhiều trường hợp những cái cô gái mà không yêu đương gì cả nhưng tự nhiên đùng một cái là bị bắt về làm vợ một người thì một người đàn ông xa lạ.
thì cái điều này là một cái
Một cái điều mà rất là đối với pháp luật Việt Nam là cấm kỵ.
Như những cái clip mà đã được chia sẻ trên các trang mạng xã hội thì chúng ta đều thấy rằng những nhân vật nam và nữ ở trong đây đều là những em nhỏ chưa đủ tuổi độ tuổi trưởng thành.
Điều này cho thấy rằng cái tục tảo hôn thì đang tồn tại rất là lớn ở đồng bào dân tộc người Mông.
Giáo sư có thể chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này được không ạ?
Trong cái ca dao của mình là lấy nhau từ thuở 13 đấy, đến năm 18 em đà năm con đấy.
Thì đấy là cái câu của người Kinh.
Và tôi nghĩ rằng là cái tảo hôn này.
Như là xuất phát từ ban đầu chính là về để lấy cái sức lao động về.
Thế thì đối với người Kinh người ta xóa bỏ được, gần như xóa bỏ được rồi. Tôi.
Chúng ta không còn thấy những cái hiện tượng mà bắt ép, bắt cóc như thế nữa.
Bởi vì như thế là vi phạm pháp luật và có thể là bị xử lý.
Thế nhưng mà đối với dân tộc thiểu số, các cái dân tộc ít người thì chúng ta khó khăn hơn trong cái việc tuyên truyền về luật pháp với họ.
Chẳng hạn như là đất đai thì rộng lớn mà ở vùng xa, vùng sâu, nhiều khi cái phương tiện truyền thông nó không đến.
Thành ra đồng bào vẫn cứ.
Giữ những cái nhiều khi cái tục lệ và vẫn giữ cái gần như là người ta cũng không biết đấy là hủ tục, hoặc là người ta không biết đấy là vi phạm luật pháp.
Cho nên nó tồn tại rất lâu và chúng ta đã cố gắng rất nhiều.
Nhưng mà gần đây tôi thấy là chúng ta cần phải có những cái biện pháp đột phá trong cái chuyện là tuyên truyền cho đồng bào để thực hiện các cái văn minh của.
Không chỉ cái luật hôn nhân gia đình đâu mà còn các cái luật pháp khác để cho đồng bào hiểu được luật pháp và sống và tuân thủ theo luật pháp.
Theo bà, nếu như chúng ta áp dụng những cái quy định chung của pháp luật vào những cái phong tục của người đồng bào thì nó có phù hợp không ạ?
Tôi nghĩ rằng là đã rất nhiều năm thì các cái nhà mà làm pháp luật đã nghiên cứu và cuối cùng cũng hỏi ý kiến rất nhiều người.
Và cái luật hôn nhân gia đình của chúng ta ra đời từ năm 56, nhưng sau đấy đã bao nhiêu lần là thay đổi rồi.
Đã bao nhiêu lần là có những cái sự trao đổi, thậm chí thông qua Quốc hội.
Rồi công bố trước dân chúng.
Tức là điều đó đã dựa trên tất cả hai cái điều kiện.
Một là khoa học và hai là trật tự xã hội.
Vì vậy cho nên tôi nghĩ là cái luật pháp của chúng ta, người Việt Nam chúng ta ở bất cứ đâu trên cái đất nước Việt Nam này đều cần tuân thủ luật pháp.
Bất cứ dân tộc nào khi mà cái luật pháp này nó không xâm phạm vào cái tục lệ của một cái dân tộc nào đấy.
Thí dụ ngay cả như chúng ta phân tích rằng cái người thanh niên nó ở cái tuổi 14, 15.
Mà bắt họ sinh con đẻ cái thì cái điều này là làm ảnh hưởng không chỉ có sức khỏe của người mẹ và kể cả cái đứa trẻ.
Sức khỏe của đứa trẻ ra đời, rồi kể cả cái vấn đề giáo dục, bản thân em bé còn đang ngây thơ, còn đang đi học.
Không thể đủ khả năng để làm cha làm mẹ, để giáo dục con cái được.
Mà ở đây trong cái tập tục cũ thì người ta chỉ quan tâm đến cái chuyện là lấy cái sức lao động.
Tức là cưới một người về.
Cưới một người về ít tuổi cũng được.
Nhưng mà có cái sức lao động khỏe mạnh thì để làm việc cho gia đình nhà chồng.
Nhưng mà điều đó đã rất là cổ xưa rồi và chúng ta không thể thực hiện theo thế được.
Mà tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải tuân thủ luật pháp.
Và luật pháp này của chúng ta, luật hôn nhân gia đình rất là tiến bộ.
Không hề làm hại cái phong tục tập quán của bất cứ một dân tộc nào trên cái đất nước Việt Nam này.
Như giáo sư vừa chia sẻ từ đầu thì chúng ta có thể nhận thấy rằng là cái tục lệ tảo hôn này.
Rồi là cái việc kéo vợ bắt vợ bị biến tướng.
Thì đã diễn ra trong một thời gian dài.
Vậy thì theo giáo sư thì chúng ta sẽ cần phải làm những cái phương pháp nào để có thể tạo ra những cái đột phá để thay đổi cái vấn đề này?
Trước chúng ta đã có chính sách tuyên truyền rồi.
Nhưng mà quả thật là cái chính sách tuyên truyền này nó chưa được thật sự là sâu rộng trong các cái đồng bào các vùng dân tộc xa xôi kia.
Vì vậy chúng ta phải có những cái kế hoạch tuyên truyền đậm nét hơn và tập trung hơn.
TV hay là như là đài phát thanh.
Nó đi đến tận.
Vùng sâu vùng xa thì chúng tôi nghĩ là đây là cái kênh truyền thông tuyệt vời nhất.
Người ta nghe hàng ngày người ta làm việc.
Và vừa làm việc vừa nghe.
Tôi cũng đi công tác miền núi nhiều lần.
Và tôi cũng biết là cái đài ấy mà người ta nghe rất nhiều lần bằng cái kiểu như thậm chí có những cái đài bán dẫn hoặc là những đài rất đơn giản.
Người ta có thể là nghe người ta nói và nghe trên đài nói và người ta học theo.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là cái điều rất tốt.
Còn ngoài ra thì chúng ta cũng còn có một cái kênh nữa.
Tức là kênh của các cái công an biên phòng.
Các cái đồng chí công an rồi bộ đội biên phòng.
Người ta cũng hay đến với dân và người ta cũng có thể tuyên truyền được thêm về luật pháp.
Thế rồi các tổ chức đoàn thể của chúng ta rất đông.
Thí dụ như là đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Ngoài việc chính quyền chỉ đạo, chính quyền, chính sách của chính quyền ra.
Thì những cái tổ chức đó, hội nông dân, hội cựu chiến binh.
Chúng ta có rất nhiều hội.
Và tất cả những cái hội ấy đều có khả năng mà tuyên truyền về luật pháp.
Cái chính là bản thân những người ấy phải nắm được luật pháp.
Hoặc là tổ chức các câu lạc bộ cho đồng bào ở trên miền núi.
Chúng ta làm một cái chuyện đột phá rất là nhiều.
Thưa quý vị, thực chất tục kéo vợ của người Mông là hai bên nam nữ đều đủ tuổi kết hôn.
Không vi phạm điều cấm của luật pháp.
Và trước khi cô gái cùng với người yêu về nhà làm vợ chồng đều có xin ý kiến của cha mẹ đồng ý.
Và sau đó thực hiện các nghi lễ cưới hỏi.
Trong cuộc sống nương rẫy vất vả thì sự tiện lợi của hình thức kéo vợ đã.
Được cộng đồng người Mông chấp nhận qua rất nhiều thế hệ, rồi đã trở thành nét đặc trưng riêng.
Thế nhưng hiện nay nhiều đối tượng lợi dụng để bắt ép người con gái mình thích về làm vợ.
Và hậu quả là cô gái đó phải sống trong với nỗi đau tột cùng cả về thể xác lẫn tinh thần.
Tuyên truyền, phổ biến pháp luật để người dân hiểu rõ về nét đẹp phong tục tập quán của dân tộc mình.
Hiểu chính xác về tục kéo vợ, một tục lệ tưởng chừng đã quá quen thuộc.
Là yêu cầu cấp thiết của mỗi cấp ủy chính quyền địa phương.
Đây chính là cách để góp phần bảo tồn, phát huy truyền thống văn hóa tốt đẹp của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Theo đúng tinh thần nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.